Rét đậm rét hại kéo dài kèm theo mưa phùn cũng đã khiến cho số lượng trẻ bị các bệnh về đường hô hấp tới Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An tăng cao.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện này tiếp nhận trên 1.000 bệnh nhân tới thăm khám. Đa số trẻ đến khám đều mắc các bệnh về đường hô hấp hay là tai mũi họng.
Để đảm bảo việc cấp cứu và điều trị kịp thời cho trẻ, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã tăng cường số lượng bác sĩ, y tá ở các kíp trực.
Bố trí nhân viên trực 24 trên 24 ở điện thoại đường dây nóng để kịp thời trả lời các thắc mắc, tư vấn cho các nhà thuốc, tư vấn sức khỏe trực tiếp cho người dân.
Các bác sĩ đưa ra khuyến cáo đối với các bậc phụ huynh trong điều kiện thời tiết rét đậm rét hại như hiện nay.
Cần hạn chế cho trẻ ra đường, giữ ấm cơ thể khi đi đường, giữ ấm cổ khi ngủ, đảm bảo không khí ấm áp trong phòng.
Khi thấy trẻ bị ho kéo dài, sốt cao, không được tự ý mua thuốc điều trị tại nhà.
Mà cần đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất.
để được các bác sĩ khám và điều trị kịp thời.